Và các bạn đang theo dõi các tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, hơn một tuần sau khi đồng thuận cùng VFF sớm chấm dứt hợp đồng làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia, huấn luyện viên Troussier đã có mặt tại Pháp và đăng tải tâm thư trên trang cá nhân chính.
Thức xin lỗi người hâm mộ bóng đá Việt Nam. Ngày 4 tháng 4 vừa qua, huấn luyện viên Troussier đã rời Việt Nam, chính thức kết thúc thời gian làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam sau kéo dài hơn một năm.
Trong hơn một năm này, nhà cầm quân người Pháp đã không thành công khi liên tiếp cùng đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam nhận thất bại ở các giải đấu lớn.
Sau khi trở về quê nhà ở Pháp, huấn luyện viên Troussier đã viết tâm thư xin lỗi người hâm mộ bóng đá Việt Nam trên trang Facebook cá nhân.
Nhà cầm quân 69 tuổi viết.
Thưa các bạn, tôi viết những dòng này với lòng biết ơn và sự khiêm tốn của mình.
Khi nhìn lại những gì đã trải qua trong thời gian tôi dẫn dắt đội tuyển Việt Nam.
Chặng đường vừa qua của chúng ta thật sự có quá nhiều chông gai, thử thách.
Nhưng tôi vẫn luôn tin vào tiềm năng phát triển của bóng đá Việt Nam với sự kiên cường từ các cầu thủ.
Trong suốt hơn một năm qua, khi được làm việc hàng ngày cùng các cầu thủ, tôi luôn luôn ấn tượng với sự kỷ luật và tinh thần đoàn kết của họ.
Từ ngày đầu tôi đến Việt Nam cho đến ngày cuối cùng khi tôi rời đi.
Những nỗ lực không biết mệt mỏi của các cầu thủ đã trở thành sức mạnh quan trọng nhất của đội bóng.
Và tôi rất hạnh phúc khi được làm việc cùng với những cá nhân tài năng như vậy.
Trong suốt cuộc hành trình vừa qua, tôi cảm thấy nặng lòng khi phải thừa nhận rằng đội tuyển Việt Nam đã nhận những thất bại ở vòng loại World Cup 2026.
Với tư cách là huấn luyện viên trưởng, tôi chịu hoàn toàn trách nhiệm về những kết quả này.
Với những cổ động viên cuồng nhiệt của bóng đá Việt Nam, tôi xin gửi lời cảm ơn và lời xin lỗi chân thành nhất.
Sự nhiệt tình không ngừng nghỉ của các bạn đã là nguồn cảm hứng cho đội tuyển Việt Nam.
Tôi vô cùng biết ơn những lời động viên của các bạn.
Ngay cả trong lúc không hài lòng.
Tôi xin gửi lời chào nồng nhiệt nhất và cũng là những lời chúc tốt đẹp nhất tới tất cả những ai đã tham gia vào cuộc hành trình này.
Đó là một vinh dự và đặc ân đối với tôi.
Tôi sẽ mãi mãi biết ơn cơ hội được làm việc và cống hiến tại Việt Nam.
Hiện tại, VFF đã công bố huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn là người thay thế huấn luyện viên Chu Xie dẫn dắt U23 Việt Nam.
Trong khi người huấn luyện đội tuyển Việt Nam vẫn chưa được xác định.
thưa quý vị cuộc chia tay bất ngờ
Vị, cuộc chia tay bất ngờ với.
Huấn luyện viên Philippe Troussier để lại khoảng trống quyền lực của đội tuyển Việt Nam.
Trong khi hành trình của vòng loại thứ ba World Cup 2026 thì vẫn chưa hết.
Để lựa chọn được phương án thích hợp thay thế nhà cầm quân người Pháp là bài toán không dễ giải đối với Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn là ứng cử viên sáng giá thay ông Troussier dẫn dắt đội tuyển Việt Nam.
Quy định chính thức có thể được Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF thông qua sau khi thống nhất với Hội đồng huấn luyện viên quốc gia.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn là phương án hợp lý ở thời điểm hiện tại cho vị trí dẫn dắt đội tuyển U23 Việt Nam.
Ông Hoàng Anh Tuấn đã có kinh nghiệm huấn luyện nhiều đội tuyển trẻ thành công.
Gần nhất, ông Tuấn từng đưa U23 Việt Nam vượt qua khó khăn vô địch giải U23 Đông Nam Á 2022 tại Campuchia.
Ông Tuấn trước đó cũng góp công lớn đưa U20 Việt Nam với lứa Quang Hải, Trọng Đại giành vé dự FIFA U20 World Cup tại Hàn Quốc năm 2019.
Sau thất bại 0-3 trước Indonesia.
Trên sân nhà Mỹ Đình. VFF và huấn luyện viên Philippe Troussier đã đạt thỏa thuận chấm dứt hợp đồng trước thời hạn.
Quy định khiến đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam rơi vào cảnh thiếu thuyền trưởng.
Một số cái tên đã được đưa ra như huấn luyện viên Park Hang-seo hay huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ Thanh Hóa Popov.
Với đội tuyển U23 Việt Nam, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn là ứng viên sáng giá vì các lý do kể trên.
Với đội tuyển Việt Nam, VFF hiện chưa đưa ra phương án bởi đây là vấn đề quan trọng.
Ông Hoàng Anh Tuấn sẽ tham dự giải U23 châu Á 2024 vào tháng 4 tới đây.
Đội tuyển U23 Việt Nam chung bảng D với Uzbekistan, Malaysia và Kuwait.
Thưa quý vị, một trong những ứng viên cho chiếc ghế huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Việt Nam thay ông Troussier.
Đó là người cũ huấn luyện viên Park Hang-seo.
Ông Park Hang-seo có phản ứng bất ngờ trước câu hỏi về chiếc ghế huấn luyện viên trưởng đang trống của đội tuyển Việt Nam hiện tại.
Chiến lược gia người Hàn Quốc hiện đang ở Việt Nam và làm cố vấn cấp cao.
Cho Bắc Ninh FC.
Trong ngày Bắc Ninh FC xuất quân, huấn luyện viên Park Hang-seo đã chia sẻ về những điều thú vị.
Cũng như mục tiêu của ông khi nhận lời làm cố vấn cho đội bóng này.
Trước câu hỏi về việc có thể tái xuất dẫn dắt đội tuyển Việt Nam theo huấn luyện viên Troussier hay không.
Huấn luyện viên Park Hang-seo chỉ cười và nói cảm ơn.
Trước khi huấn luyện viên Troussier thôi dẫn dắt đội tuyển Việt Nam.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đăng thông điệp đầy ẩn ý trên trang Facebook cá nhân rằng.
Mọi thứ đầy hứa hẹn khi mùa xuân đến, chú gấu sau giấc ngủ đông đã thức dậy và tìm kiếm thử thách mới của mình.
Đến lúc này, khó có thể bênh vực ông Chu Xie thêm nữa.
Thất bại ở SEA Games, thất bại ở Asian Cup, thất bại ở vòng loại World Cup 2026.
Ông đã và đang thua ở tất cả nhiệm vụ chiến lược mà Liên đoàn bóng đá Việt Nam vạch ra trong hợp đồng giữa họ.
Điểm chung trong tất cả thất bại ấy là niềm tin kỳ lạ và thiếu hợp lý ông đặt vào nhóm cầu thủ trẻ.
Điển hình ở trận gặp Indonesia vừa qua là Võ Minh Trọng và Phan Tuấn Tài.
Trước khi ông Troussier lên tuyển, họ hiếm khi được triệu tập.
Sau khi ông tiếp quản, họ được trao luôn suất đá chính.
Ở vị trí trung vệ lệch trái của Tuấn Tài và hậu vệ trái của Minh Trọng.
Bóng đá Việt Nam đều còn những ngôi sao, những đàn anh đầy kinh nghiệm như Đoàn Văn Hậu, Vũ Văn Thanh, Bùi Tiến Dũng, Nguyễn Thanh Bình.
Nhưng từ khi hai tài năng trẻ này được trọng dụng, không ai chen nổi vào vị trí của họ.
Vấn đề là cả hai cầu thủ này đều đã cho thấy những hạn chế rõ ràng về năng lực.
Dẫn tới hàng loạt sai lầm đáng trách trong những trận cầu quan trọng.
Trước đó, giới chuyên môn đã nói rất nhiều về sự bất cập khi ông Troussier bố trí hai cầu thủ rất trẻ.
Đã cạnh nhau ở cùng một cánh của tuyển Việt Nam.
Cách bố trí ấy khiến toàn bộ khu vực này trở thành vùng dễ tổn thương khi Tuấn Tài hay Minh Trọng.
Không đủ kinh nghiệm để hỗ trợ cho người còn lại.
Hậu quả là khu vực này đã liên tục bị các đối thủ quét vào suốt thời gian qua.
Huấn luyện viên Shin Tae-yong thừa hiểu điều đó, ông đã đối mặt với chính hàng thủ này.
Và chính những con người này ở Asian Cup và có thừa thời gian để tìm ra phương án tấn công.
Ngoài tình huống làm bàn ở phút thứ 52, Indonesia đã có ít nhất 3 cơ hội rõ rệt để ăn bàn.
Tất cả đều là những khoét thẳng xuống biên, hai lần ở cánh trái của Minh Trọng, một ở cánh của Xuân Mạnh.
Mỗi cầu thủ phải tự chịu trách nhiệm cho sai lầm của mình.
Nhưng để những cầu thủ mắc lỗi liên tiếp đá chính thì là vấn đề của huấn luyện viên.
Đương nhiên, nói vậy không có.
Nghĩa, chiến lược trẻ hóa của huấn luyện viên Troussier là thất bại hoàn toàn.
Ông đã có những thành công mang tên Nguyễn Thái Sơn hay Nguyễn Đình Bắc.
Cả hai đều cho thấy sự trưởng thành đáng kinh ngạc so với lứa tuổi.
Những sân chơi cấp đội tuyển trong những giải đấu chính thức không hề là nơi hợp lý để tiến hành thử nghiệm hàng loạt kiểu vậy.
Và cần bao nhiêu thất bại nữa của tuyển Việt Nam để đổi lấy sự trưởng thành của họ?
Nếu bạn chưa biết, thua Indonesia tối ngày 21 tháng 3 là thất bại thứ 6 liên tiếp của tuyển Việt Nam, tính cả giao hữu và chính thức.
Ngược với niềm tin kỳ lạ cho các tài năng trẻ, ông Troussier lại tỏ ra nghiêm khắc đặc biệt với nhóm cựu binh.
Băng ghế dự bị của tuyển Việt Nam có Vũ Văn Thanh, Nguyễn Văn Toàn, Hồ Tấn Tài, Nguyễn Tiến Linh và đặc biệt là Nguyễn Quang Hải.
Tất cả đều là trụ cột của thời kỳ Park Hang-seo, đều đã khẳng định được đẳng cấp cả tại đội tuyển lẫn V-League.
Thậm chí là ngôi sao, nguồn sống của đội tuyển trong một thời kỳ dài.
Nhưng tất cả ngồi ngoài. Điểm chung của 5 người, không ai đá chính thường xuyên dưới thời Troussier.
Danh sách này có thể điền thêm Đỗ Hùng Dũng, Bùi Tiến Dũng, Nguyễn Hoàng Đức, những người sẽ không được ra sân nếu chẳng có hàng loạt chấn thương trước đợt tập trung.
Hôm qua, ba người họ đều đá chính trước Indonesia. Điều đáng nói là họ đều chơi tốt.
Hùng Dũng cho thấy quyết tâm và nền tảng thể lực tốt ở tuổi 31. Tiến Dũng bổ sung kinh nghiệm cho hai trung vệ đàn em.
Còn Hoàng Đức nổi bật ở tuyến trên với không ít tình huống xử lý bóng táo bạo, mở tới cơ hội.
Họ giúp tuyển Việt Nam có được thế trận dễ thở hơn hẳn so với thời Asian Cup.
Phong độ cao của họ là chỉ dấu cho thấy họ vẫn chưa hết thời và hoàn toàn có thể phù hợp với triết lý của ông Troussier.
Vấn đề là ông thầy người Pháp có gạt được cái tôi sang một bên để thừa nhận nhóm cầu thủ này. Và đương nhiên, không thể nhắc tới Quang Hải.
Trước đợt tập trung này, Hải đang là chân sút nội địa tốt nhất V-League, tuyển thủ quốc gia có phong độ tốt bậc nhất.
Sau khi tuyển Việt Nam thủng lưới ở phút thứ 52, ông Troussier đã thực hiện tới 5 sự thay đổi chỉ trong hơn 20 phút.
Tất cả đều dành cho mặt trận tấn công, nhưng không có Quang Hải.
Ông sẽ giải thích thế nào khi tuyển Việt Nam cần bàn thắng, còn cầu thủ tấn công tốt bậc nhất?
Người có xác suất ghi bàn cao nhất lại ngồi ngoài. Tất cả thuộc về trách nhiệm của huấn luyện viên Troussier.
Trọng dụng cầu thủ trẻ và quay mặt với các cựu binh đã luôn là phong cách huấn luyện đặc trưng xuyên suốt sự nghiệp của Troussier.
Nó đã giúp ông có những thành công vang dội tại châu Phi và nhất là tuyển Nhật Bản.
Tuy nhiên, thành công trong quá khứ không hề là sự đảm bảo cho điều tương tự ở hiện tại.
Bức tranh bóng đá hiện đại cũng đã thay đổi đáng kể so với thời kỳ thành công cũ của Troussier.
Sự phát triển của khoa học thể thao, tính chuyên nghiệp của cầu thủ đương đại đã kéo dài đáng kể tuổi thọ trong bóng đá.
Cứ nhìn Ronaldo, Messi, Modric chơi bóng ở tuổi gần 40 đã biết rằng tuổi tác giờ không còn là vấn đề lớn.
Thế giới đã vậy thì Việt Nam chẳng có lý do gì đứng ngoài xu thế.
Chúng ta không thể cứ khăng khăng một đường, bất chấp tất cả, nhất là khi con đường của ta đang sai, đang mang về kết quả bất lợi.
thất bại trước indonesia vừa qua
Thất bại trước Indonesia vừa qua.
khiến người hâm mộ bóng đá Việt Nam vô cùng thất vọng và nhiều người không tiếc lời chỉ trích chiến lược gia người Pháp, thậm chí kêu gọi chiến lược gia này từ chức.
Tuy nhiên, sa thải huấn luyện viên Troussier, VFF sẽ phải đền bù bao nhiêu?
Nếu chia tay huấn luyện viên Troussier, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF sẽ phải đền bù số tiền rất lớn.
Tuy nhiên, nếu xét về hợp đồng hiện tại, nếu đơn phương sa thải huấn luyện viên Chu Xie, VFF sẽ phải đền bù lên tới 1.680 triệu đô la Mỹ, tương đương với gần 40 tỷ đồng.
Thế nhưng, trong giao kèo với VFF, huấn luyện viên Chu hoàn toàn có thể bị sa thải mà không được nhận tiền đền bù từ Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Cụ thể theo hợp đồng, ở giai đoạn đầu tiên, chiến lược gia người Pháp có nhiệm vụ đưa tuyển Việt Nam lọt vào vòng loại cuối World Cup.
Nếu hoàn thành nhiệm vụ, ông thầy người Pháp sẽ được xem xét gia hạn thêm một năm.
Ngược lại nếu thất bại, huấn luyện viên Troussier sẽ phải rời đi mà không nhận được một đồng tiền đền bù nào.
Do đó, nếu tiếp tục thất bại trước Indonesia ở trận đấu trên sân Mỹ Đình tới đây.
Huấn luyện viên Chu Xie vẫn có khả năng tại vị.
Phải chờ đến tháng 6, tuyển Việt Nam thi đấu nốt hai trận và có thể không vượt qua vòng loại hai.
VFF sẽ sa thải huấn luyện viên Chu Se mà không cần đền bù.
Hiện tại, tuyển Việt Nam không tiếp tục đóng quân ở Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam mà chuyển ra một khách sạn quen thuộc tại quận Cầu Giấy.
Điều này mang đến bầu không khí tươi mới, hứng khởi hơn cho đoàn quân của huấn luyện viên Chu Xie và VFF.
Sau trận thua Indonesia, rất nhiều sức ép đang vây quanh Văn Toàn và các đồng đội.
Cách đây hơn 2 tháng.
Tuyển Việt Nam vẫn xếp hạng 94 thế giới.
Tuy nhiên, sau trận thua Indonesia hôm 21 tháng 3, chúng ta đã tụt xuống vị trí 112 trên bảng xếp hạng FIFA.
Thưa quý vị, sau khi chia tay ông Troussier,
Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã đưa ra tiêu chí tuyển chọn huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam.
Và dự kiến sẽ công bố thuyền trưởng mới trước tháng 6 năm 2024.
Tránh lặp lại thất bại dưới thời huấn luyện viên Philippe Troussier.
VFF đã thông qua ý kiến đóng góp.
Của Hội đồng huấn luyện viên bóng đá quốc gia đưa ra những tiêu chí dành cho tân huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam.
Ngoài chuyên môn tốt, bằng huấn luyện viên chuyên nghiệp, có thành tích tốt trong thời gian huấn luyện gần đây.
Tân huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam cần có triết lý bóng đá phù hợp với cầu thủ Việt Nam, tư cách tốt, phát ngôn chuẩn mực.
VFF cũng ưu tiên các huấn luyện viên hiểu rõ về bóng đá Đông Nam Á, đặc biệt là bóng đá Việt Nam.
Danh tính người thay thế chiến lược gia người Pháp dẫn dắt đội tuyển Việt Nam trong thời gian tới nhận được sự quan tâm lớn của truyền thông và người hâm mộ.
Thông qua những hồ sơ ứng viên, VFF cũng xem xét yêu cầu đề xuất mức lương phù hợp với vai trò nhiệm vụ của người được tuyển chọn.
Công tác sàng lọc, lựa chọn vị thuyền trưởng mới cho đội tuyển quốc gia sẽ được tiến hành cẩn thận, kỹ lưỡng.
Sau khi tham vấn ý kiến chính thức từ Hội đồng huấn luyện viên bóng đá quốc gia.
Lãnh đạo của VFF sẽ tiến hành đàm phán trên cơ sở danh sách ưu tiên rút gọn, từ đó lựa chọn ra huấn luyện viên phù hợp nhất.
Trong một cuộc họp của Hội đồng huấn luyện viên bóng đá quốc gia, các thành viên ban chuyên môn đều thống nhất chọn huấn luyện viên ngoại cho đội tuyển Việt Nam.
Phần đông người hâm mộ bóng đá Việt Nam mong muốn VFF tuyển chọn một huấn luyện viên gốc Á.
Am hiểu văn hóa Á Đông nên dễ đáp ứng tiêu chí hòa hợp với văn hóa Việt Nam.
Theo kế hoạch, VFF công bố huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam trước tháng 6 năm 2024.
Thời gian này trùng với kế hoạch thi đấu hai lượt trận cuối cùng vòng loại World Cup 2026 khu vực châu Á của đội tuyển Việt Nam.
Ở cấp độ U23 Việt Nam, ông Hoàng Anh Tuấn đã chính thức được VFF bổ nhiệm giữ chức vụ huấn luyện viên trưởng.
Tham dự vòng chung kết U23 châu Á 2024 diễn ra tại Qatar từ ngày 15 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ tập trung từ ngày 5 tháng 4 để chuẩn bị cho giải đấu.
Ngày 8 tháng 4, toàn đội sẽ lên đường sang Qatar tập huấn và thi đấu cọ sát một trận với đội tuyển U23 Jordan vào ngày 10 tháng 4.
Trước khi bước vào tranh tài tại đấu trường U23 châu lục.
Thầy trò ông Tuấn nằm ở bảng D cùng Uzbekistan, Kuwait, Malaysia và bắt đầu thi đấu vào ngày 17 tháng 4.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi. Xin chào.